Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của đoàn đại biểu Bộ Khoa học và Giáo dục Đại học Liên bang Nga.
Vào chiều ngày hôm nay 29 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị bàn tròn Việt Nga về thúc đẩy hợp tác khoa học và kỹ thuật.
Chủ trì hội nghị có đồng chí Phan Xuân Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội. Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận về những tiền đề, cơ hội thúc đẩy phát triển khoa học, kỹ thuật và giáo dục giữa Việt Nam và

Hội nghị hướng tới việc phát triển và tăng cường hơn nữa sự hợp tác trên nhiều lĩnh vực, qua đó góp phần nâng cao hiệu quả mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.